thì cái đầu tiên chúng ta cần có đó là phải có tâm có đức
và khi chúng ta có tâm có đức thì chúng ta thấy được rằng là chúng ta rất là nâng niu yêu quý từng cái vị thuốc cái vị thạo dược của mình
và khi bệnh nhân có những khó khăn những bệnh nhân bị đau thì chúng ta cũng dành những tình yêu thương nhiều hơn
Và khi bệnh nhân có những cái khó khăn, những bệnh nhân bị đau thì chúng ta cũng dành những cái tình yêu thương nhiều hơn. Tôi
Nghĩ rằng giúp đỡ những người nghèo, giúp đỡ những người khó khăn, đó cũng chính là mang lại niềm vui và niềm hạnh phúc cho mình.
Và trị được cho bệnh nhân lành bệnh thì đấy cũng là cái phúc, cái đức để mang lại cho đời sau.
Lương y Vũ Tuấn Dương sở hữu nhiều bài thuốc gia truyền quý báu của cha ông để lại.
Ngoài ra, lương y Vũ Tuấn Dương còn không ngừng học hỏi, nghiên cứu thêm nhiều bài thuốc chữa bệnh cứu người.
Gia tài lớn nhất của anh là hàng trăm cuốn sách về nghề thuốc cùng hàng trăm vị thuốc quý mà anh cất công lặn lội.
Khắp nơi sưu tầm.
Lương y cũng nhiệt tình chia sẻ những bài thuốc, kinh nghiệm chữa bệnh cho đồng nghiệp.
Lương y Vũ Tuấn Dương quan niệm với nghề đông y, sự học là suốt đời.
Việc kế thừa, chia sẻ kinh nghiệm chữa bệnh là cần thiết để vừa bảo tồn bài thuốc không bị thất truyền.
Vừa được ứng dụng rộng rãi để cứu người.
May mắn của tôi đó là được cha ông truyền lại những cái bài thuốc rất là hay.
Đất nước Việt Nam chúng ta rất là được thiên nhiên ưu ái.
Một cái nguồn dược liệu là vô cùng quý hiếm.
Ngay từ những hàng trăm năm về trước.
Thì đại danh y Thiền sư Tuệ Tĩnh đã có một câu nói rất là nổi tiếng.
Đó là Nam dược trị nam nhân, có nghĩa là dùng dược liệu của Việt Nam để trị bệnh cho người Việt.
Từ đấy thì bắt đầu những người làm y học cổ truyền cho chúng tôi.
Là không ngừng nghiên cứu, không ngừng tìm tòi.
Và để phát triển cái nền y học dân tộc lên một cái tầm cao mới.
Với cái tâm của người thầy thuốc.
Nhiều năm liền, lương y Vũ Tuấn Dương đã được Trung ương Hội Đông y Việt Nam tặng bằng khen.
Và nhiều lần.
Được các cấp hội trong tỉnh khen thưởng.
Đặc biệt, năm 2019, nhà thuốc gia truyền Lộc Thiên do Vũ Tuấn Dương làm giám đốc.
Đã được công nhận là thương hiệu xuất sắc năm 2019 của Liên hiệp Khoa học Phát triển Doanh nghiệp Việt Nam.
Lương y Vũ Tuấn Dương là một lương y trẻ tuổi.
Tuy nhiên là trong quá trình công tác.
Thì anh rất là trăn trở, tâm huyết với nghề nghiệp.
Vì vậy mà cái hiệu quả về cái hoạt động phòng khám của anh là cũng rất được đáng ghi nhận.
Thì anh cũng tham gia vào các cái hoạt động từ thiện.
Rồi khám miễn như là khám miễn phí cho người cao tuổi.
Và khám miễn phí cho những người nghèo.
Theo lương y Vũ Tuấn Dương, với người thầy thuốc.
Thì chữ tâm trong chữa bệnh cứu người phải đặt lên hàng đầu.
Do vậy, anh sẵn sàng chữa bệnh miễn phí cho người nghèo mắc trọng bệnh.
Những bệnh nhân được chữa khỏi bệnh thường gọi điện, nhắn tin hỏi thăm.
Đây chính là nguồn động lực để lương y không quản ngại khó khăn.
dành thời gian để nghiên cứu
Nghiên cứu, bào chế ra những bài thuốc quý mang lại hy vọng sống cho người bệnh.
Vâng, và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Những tin tức đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp Hcm đã đưa ra cảnh báo.
Người dân không được tung tin hay chia sẻ những thông tin không có kiểm chứng hoặc bịa đặt.
Liên quan đến vụ CEO Đại Nam Nguyễn Phương Hằng bị bắt.
Những tài khoản nào đã tung tin bịa đặt sẽ bị công an tp Hcm vào cuộc xử lý.
Theo đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết.
ngày hai mươi năm tháng ba trên mạng xã hội xuất hiện thông tin bà nguyễn phương hằng sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Tổng giám đốc công ty Đại Nam được thả về và chỉ bị phạt hành chính số tiền 1.500.000 đồng.
Bên cạnh đó, xung quanh việc khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Phương Hằng.
Cũng có không ít thông tin giả, không đúng sự thật trên các trang mạng.
Công an tp hcm đề nghị người dân không tin, không tán phát chia sẻ những thông tin.
Sai sự thật có liên quan.
Những thông tin liên quan vụ án sẽ được Công an tp Hcm cập nhật thông tin.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng chính thống.
Trường hợp những người tung tin giả, xuyên tạc sẽ bị xử lý về tội đưa hoặc sử dụng trái phép.
Thông tin mạng máy tính viễn thông theo quy định tại điều 288 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017, hoặc tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 26 tháng 3, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đơn vị đã phong tỏa hiện trường.
Khám nghiệm điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy tại hẻm 280 đường Bùi Hữu Nghĩa, phường 2.
Khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy bùng phát dữ dội.
Tại căn nhà nằm sâu trong hẻm, phát hiện cháy, người dân địa phương hô hoáng.
Và dùng phương tiện chữa cháy tại chỗ dập lửa nhưng bất thành.
Theo một số nhân chứng, thời điểm xảy ra cháy có một nam thanh niên trên người nồng nặc mùi xăng.
Từ hiện trường tháo chạy ra ngoài. Thanh niên này có quan hệ tình cảm với cô gái.
Sống trong căn nhà bị hỏa hoạn trên.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh.
Đã đến hiện trường dập lửa. Hơn nửa tiếng sau, đám cháy được dập tắt.
Hỏa hoạn không gây thương vong về người nhưng khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Đại diện Ủy ban Nhân dân phường 2 cho biết trưa cùng ngày, nam thanh niên trên.
Đã đến cơ quan điều tra trình diện. Công an đang làm việc với thanh niên này.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Với hành vi lừa đảo và chiếm đoạt tài sản gần 4 tỷ đồng, bị cáo Hồng Thị Lẽ, 46 tuổi.
Ngụ tại ấp Ngãi Thuật, xã Ngãi Hùng, huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên án 14 năm tù tại phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Theo cáo trạng vào năm 2000, bị can Hồng Thị Lẽ đứng ra làm đầu thảo hụi để hưởng tiền hoa hồng.
Lúc đầu mở các dây hụi từ 50.000 đến 100.000 đồng và số lượng hụi viên tham gia ít.
Khoảng năm 2011, có một số hụi viên sau khi hốt hụi không đóng tiền hụi chết nên bị can phải đóng thế.
Đến năm 2013, do không còn khả năng tài chính, bị can phải vay nóng bên ngoài.
Với lãi suất cao để choàng hụi.
Lúc này bị can mở thêm nhiều dây hụi có giá từ 500 đến 5 triệu đồng.
Rồi gian dối đặt tên khống vào dây hụi và tự ý lấy tên hụi viên có tham gia trong dây hụi.
Để hốt vào bán hụi khống để chiếm đoạt tài sản của các hụi viên.
Đến ngày 19 tháng 4 năm 2020, do mất khả năng tài chính nên tuyên bố vỡ hụi.
Đến thời điểm vỡ hụi, có 26 dây hụi chưa kết thúc.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã xác minh làm rõ và chứng minh được bị can Lẻ có hành vi gian dối.
Để chiếm đoạt tổng số tiền hơn 3,7 tỷ đồng.
Cụ thể bị can kê tên khống 153 phần rồi hốt 132 phần, chiếm đoạt hơn 1,6 tỷ đồng.
Tự ý lấy tên hụi viên hốt 84 phần, chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Và bán 60 phần hụi khống, chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Căn cứ vào hành vi tính chất của vụ án, chiều ngày 25 tháng 3.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên phạt bị cáo Hồng Thị Lẽ 14 năm tù giam.
Đồng thời buộc Lẻ phải bồi thường số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Bẻ khóa, leo qua tường rào vào nhà dân để lấy tài sản hay giả vờ hỏi đường và quẹt xe.
Để giàn cảnh cướp tài sản và hàng loạt vụ việc khác liên quan đến trộm cắp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn của thành phố Thủ Đức và một số địa bàn thuộc vùng ven thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian gần đây.
Để đảm bảo an toàn trên địa bàn, lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp đấu tranh.
Với các loại tội phạm này.
Đây là hình ảnh camera an ninh ghi lại vào lúc 12 giờ trưa ngày 10 tháng 3.
Một người đàn ông ngoài 30 tuổi đi xe tay ga tới dãy nhà trọ trên đường 26.
Phường Phước Long A, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau một lúc quan sát, người này để xe giữa đường rồi ngang nhiên vào chọn phòng trọ.
Đang khóa cửa ngoài rồi mở cửa lấy đi một chiếc laptop.
Hay trước đó hơn 4 giờ sáng ngày 4 tháng 3, hai người đàn ông đã đến trước một căn nhà.
Trên đường Trường Văn Thành, phường Hiệp Phú.
Sau khi quan sát, người mặc áo đen đã leo lên cửa nhà dân.
Và trèo qua nhà kế bên, người còn lại đứng dưới canh.
Khoảng 2 phút sau, người áo đen đã lấy được một ba lô chứa laptop rồi trèo ra tẩu thoát.
Còn đây là hình ảnh một đôi nam nữ dàn cảnh va quẹt và lấy trộm điện thoại của nữ sinh.
Theo đội cảnh sát hình sự công an tp Thủ Đức.
Các đối tượng trộm cắp dàn cảnh cướp tài sản thực hiện phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Tội phạm đột nhập thì cái loại đối tượng này thì nguyên nhân thì cũng do là từ sự cái lơ là của người dân.
Ví dụ như nhà ngủ ban đêm thì thường là chủ nhà lơ là trong công tác quản lý tài sản.
Thường sử dụng các ổ khóa không an toàn hoặc là nhà đi vắng không gửi người trông coi.
Qua đó cái đối tượng trộm nó điều nghiêng được, nó để ý được cái hoạt động của người dân.
Nó lợi dụng cái đó để thực hiện hành vi trộm.
Về các vụ việc liên quan đến mà dàn cảnh để cướp tài sản.
Đối tượng này đi từ 2 đến 6 đối tượng đánh phương hướng lạc hướng người đó.
Thì sẽ có một nhóm đối tượng khác.
Sẽ lợi dụng đó rồi thì sẽ lại tiếp cận với tài sản.
Trước thực trạng trên, Công an tp Thủ Đức đã yêu cầu công an các phường.
Chú động biện pháp nắm tình hình ngay từ cơ sở, phối hợp với chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác tuyên truyền đến người dân.
Nhất là tại các khu công nghiệp, khu nhà trọ công nhân và người lao động.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Công an phường cũng đã thực hiện tăng cường việc tuần tra ở trên địa bàn.
Đặc biệt là trong các cái khu vực.
Rồi bên cạnh đó thì cái việc mà tuyên truyền để nâng cao cái ý thức cảnh giác cho người dân.
Cũng được đặc biệt quan tâm.
Trong đó thì cái tuyên truyền phòng chống tội phạm trộm cắp tài sản.
Nhất là những loại tội phạm mà lợi dụng sơ hở rồi là đột nhập.
Công an tp Hcm cho biết trong quý 1 năm 2022.
Tính đến ngày 15 tháng 3, trên địa bàn thành phố xảy ra 840 vụ phạm pháp hình sự.
Giảm hai trăm tám.
một vụ so với cùng kỳ. Tuy nhiên, tội phạm về cướp giật, trộm cắp đang có xu hướng diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là ở khu vực vùng ven. Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tăng cường nắm tình hình.
Để kịp thời hỗ trợ công an quận huyện và thành phố Thủ Đức đấu tranh với loại tội phạm này.

Trộm cắp. Nếu gặp phải những tình huống này, người dân cần bình tĩnh ghi nhớ đặc điểm nhận dạng, loại xe, biển số xe.
Và báo công an gần nhất để được hỗ trợ.
Chiều ngày 26 tháng 3 tại thành phố Hồ Chí Minh, sân chơi Hoa hậu các dân tộc Việt Nam công bố tái khởi động.
Sau 9 năm, lấy chủ đề Những đóa hoa nắng mai, ban tổ chức kỳ vọng trong quá trình thực hiện sẽ giúp tôn vinh.
Giới thiệu sự đa dạng trong bản sắc 54 dân tộc trên giải đất hình chữ S.
Hoa hậu các dân tộc Việt Nam mở cổng tuyển chọn những cô gái độ tuổi từ 18 đến 27 chưa lập gia đình.
Với tiêu chí tìm kiếm sự riêng biệt đặc sắc của các nền văn hóa trên lãnh thổ Việt Nam.
Ban tổ chức tạo điều kiện cho những thí sinh là người dân tộc thiểu số vì hoàn cảnh chưa thể tốt.
Nghiệp phổ thông trung học tham gia, sau đó cam kết hỗ trợ cho họ hoàn thành chương trình học.
Ban giám khảo cuộc thi năm nay là họa sĩ Sĩ Hoàng, diễn giả Nguyễn Phi Vân, đạo diễn Nguyễn Quang Dũng.
Hoa hậu Hoàng vũ Việt Nam H'Hen Niê và đặc biệt có một giám khảo quốc tế đồng hành là Hoa hậu Trái đất năm 2021 Destiny Wayner.
Thứ nhất là ban giám khảo cũng có cơ hội nhìn biết được cái văn hóa, cái sự thú vị, cái sự đa dạng của người đồng bào của họ.
Bên cạnh đó mình cũng có cơ hội nhìn thấy được cô này, cô đang hiểu về văn hóa của cô như thế nào và tình yêu lớn ra làm sao.
Chứng tỏ là đây là lại là một cuộc thi thật sự là đại diện Việt Nam đi ra thế giới, mang cái màu sắc của Việt Nam.
Nhưng mà với cuộc thi dân tộc thì các bạn chính tại ở đất nước Việt Nam các bạn làm được điều đó rồi.
Như câu chuyện của tôi là một cô gái đến từ quốc gia nhỏ bé Belize có thể đăng quang Hoa hậu Trái đất năm 2021.
Thì các cô gái có thể dùng công cụ là văn học và nghệ thuật của dân tộc mình để thể hiện sự bản sắc riêng.
Bên cạnh đó thì chúng ta cần trau dồi kiến thức để có thêm tự tin diễn thuyết trước mọi người.
Thí sinh sau vòng sơ khảo sẽ tham gia chương trình quảng bá du lịch mang tên Những đóa hoa nắng mai.
Sau đó vòng chung kết dự kiến diễn ra.
Trung tuần tháng 7. Tân Hoa hậu các dân tộc Việt Nam sẽ đại diện quốc gia dự thi Hoa hậu Trái đất năm 2022.